Liên quan đến tình hình Nga-Ukraine, Thủ tướng Đức Olaf Scholz ngày 31 tháng 5 tuyên bố.
Đức và Ba Lan muốn chấm dứt nhập khẩu dầu mỏ của Nga vào cuối năm nay.
Bất chấp các ngoại lệ liên quan đến lệnh cấm nhập khẩu dầu Nga mà Liên minh châu EU vừa mới đưa ra.
Thủ tướng Olaf Scholz nói rõ, dù lệnh cấm của EU trước mắt chỉ áp dụng với dầu mỏ của Nga được vận chuyển qua đường biển.
Nhưng Đức và quốc gia láng giềng Ba Lan vẫn muốn ngừng nhập khẩu dầu của Nga qua đường ống trên đất liền.
Cụ thể là Đức sẽ nỗ lực tới cuối năm 2022 có thể ngừng nhập khẩu các sản phẩm dầu mỏ của Nga.
Trong khi Ba Lan cũng sẽ có những động thái tương tự.
Bên cạnh đó, Đức cũng sẽ nỗ lực để giảm bớt phụ thuộc vào nguồn khí đốt của Nga, vốn chiếm khoảng 35% tổng mức tiêu thụ trong nước.
Thời hạn mà Đức đặt ra cho việc chấm dứt nhập khẩu khí đốt của Nga là vào mùa hè năm 2025.
Hiện Đức đã có một số bước đi hướng tới mục tiêu này như dốc sức xây dựng các trạm tiếp nhận khí hóa lỏng.
Và cơ sở hạ tầng cần thiết để nhập khí đốt từ các nguồn khác.